Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng dẫn đầu đoàn công tác đã đến kiểm tra tình hình kết quả phát triển sản xuất, khắc phục sự cố môi trường biển tại Hà Tĩnh.
Phát biểu tại buổi kiểm tra thị sát tình hình phát triển sản xuất khắc phục sự cố môi trường biển tại Hà Tĩnh.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng ghi nhận, đánh giá cao những cố gắng, nỗ lực của cấp ủy chính quyền địa phương trong quá trình ổn định đời sống.
Khôi phục sản xuất, thực hiện có hiệu quả các biện pháp khắc phục hậu quả sự cố môi trường biển do công ty Formosa gây ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu tỉnh Hà Tĩnh tiếp tục tập trung thực hiện các giải pháp phát triển sản xuất, giám sát môi trường.
Đảm bảo cho sự phát triển bền vững, tăng cường công tác quản lý nhà nước về môi trường.
Ưu tiên trước mắt cho việc kiểm tra kiểm soát tình trạng ô nhiễm môi trường tại khu kinh tế Vũng Áng.
Đặc biệt là các dự án có lượng xả thải ra môi trường lớn, phối hợp với Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Hoàn thành sớm việc xây dựng trạm quan trắc tự động tại khu kinh tế Vũng Áng.
Để giám sát việc xả thải của Formosa và các dự án trong khu kinh tế.
Đồng thời giám sát việc chấp hành các quy định về bảo vệ môi trường của Formosa.
Đặc biệt là các cam kết của công ty về thay đổi công nghệ sản xuất.
Hoàn thiện hệ thống xử lý chất thải, bảo vệ môi trường đúng quy định.
Nhân dịp này, Phó Thủ tướng Chính phủ Trịnh Đình Dũng cũng đã trao tặng một số suất quà.
Động viên ngư dân thôn Trung Tân, xã Kỳ Khang, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.